Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, sáng nay Tòa án Nhân dân tối cao tại Đà Nẵng đã tiến hành phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đối với hai bị cáo Nguyễn Hữu Quốc Duy, 31 tuổi và Nguyễn Hữu Tiên An, 21 tuổi, cùng trú tại phường Cam Phú, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó vào ngày 23 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa xét xử và tuyên án sơ thẩm bị cáo Nguyễn Hữu Quốc Duy 3 năm tù và bị cáo Nguyễn Hữu Thiên An 2 năm tù cùng tội danh tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo bản án sơ thẩm, hai bị cáo trên là anh em họ cùng rủ nhau tuyên truyền chống phá Đảng, nhà nước ta dưới nhiều hình thức.
Bị cáo Duy từ năm 2009 đến năm 2015 qua mạng xã hội Facebook đã đăng tải.
Tuyên truyền 58 bài viết có nội dung xuyên tạc, chống phá Đảng và Nhà nước.
Cũng từ Facebook, bị cáo An nhiều lần viết bậy lên tờ tiền 50.000 đồng Việt Nam, dùng sơn nước vẽ khẩu hiệu bôi nhọ, chống đối Đảng, nhà nước ta, rồi chụp ảnh đăng trên trang mạng, lôi kéo nhiều người cùng tham gia và được tổ chức Việt Tân mời sang Singapore tham dự lớp tập huấn truyền thông chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử cho rằng các nội dung kháng cáo đã được cấp sơ thẩm xem xét.
Từ đó bác kháng cáo của cả hai bị cáo và tuyên y án đối với hai bị cáo.